Chính sách tài chính tiền tệ Việt Nam những tháng cuối năm đang và sẽ đứng trước nhiều sức ép đa chiều.
Nổi bật là xu hướng tăng lãi suất đồng đô la Mỹ và giảm giá đồng nhân dân tệ Trung Quốc.
Và những hệ lụy mang tính toàn cầu từ gia tăng căng thẳng quan hệ thương mại Mỹ-Trung Quốc.
Trong bối cảnh tình hình phức tạp trên thị trường tài chính tiền tệ quốc tế nêu trên.
Đòi hỏi cả chính phủ và doanh nghiệp xuất nhập khẩu phải cân nhắc thận trọng lựa chọn phương tiện thanh toán quốc tế.
Và cơ cấu dự trữ ngoại hối, cũng như cần tăng cường sử dụng các công cụ phòng ngừa, giảm thiểu rủi ro tỷ giá.
Kiên quyết ngăn chặn hiệu quả tình trạng thất thu ngân sách nhà nước do các thủ đoạn hành vi mới.
Như thanh toán qua POS trái phép, thanh toán qua các ví điện tử bất hợp pháp, không thông qua ngân hàng trong nước. Năm học 2019.
2020, Hà Nội đổi mới phương án tuyển sinh vào lớp 10, tăng từ 2 môn lên 4 môn thi.
Nhiều ý kiến cho rằng thi nhiều môn như vậy là quá áp lực với học sinh.
Mà lại không hạn chế được tình trạng học tủ, học lệch.
Đây là nội dung của bài viết thi vào lớp 10 năm học 2019.
Phụ huynh học sinh đau tim vì công bố môn thi kiểu ú tìm trên báo Lao động.
Theo các chuyên gia giáo dục, việc tăng số môn thi sẽ gây thêm áp lực cho học sinh.
Hơn nữa đến tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội mới công bố môn thi thứ tư theo kiểu ú tìm.
Càng khiến tâm lý học sinh thêm nặng nề.
Muốn học sinh học toàn diện thì phải thay đổi từ cơ cấu môn học chứ không phải thay đổi thi cử.
Cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, báo Hà Nội Mới có bài viết.
Dự kiến tăng mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục liệu có khả thi?
Dự thảo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Trong đó đáng chú ý là việc tăng mức phạt đối với các sai phạm như dạy thêm.
Xúc phạm người dạy, người học, bạo lực học đường.
Mặc dù được cho là cần thiết để góp phần giải quyết căn bản những căn bệnh khó chữa của ngành giáo dục nhiều năm qua.
Nhưng không ít ý kiến cho rằng việc phạt tiền chỉ là giải pháp ngắt ngọn và khó khả thi.
Hết mưa rồi lại triều cường, cuộc sống của người dân tại thành phố lớn nhất cả nước chưa bao giờ hết khốn đốn vì ngập.
Đáng nói là tình trạng này được dự đoán sẽ kéo dài ít nhất 20 năm nữa.
Liên quan đến vấn đề này, báo Thanh Niên đặt ra câu hỏi: Thành phố Hồ Chí Minh còn ngập 20 năm nữa?
Trong khi tình hình ngập nước tại thành phố đang ngày càng diễn biến phức tạp, lan rộng ra nhiều khu vực.
Thì các dự án chống ngập trọng điểm lại tắc.
Điển hình là dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1, được kỳ vọng sẽ trở thành vị cứu tinh cho vùng diện tích 570 km2.
Với khoảng 6,5 triệu dân thuộc khu vực bờ hữu sông Sài Gòn và trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phải treo cẩu, nằm chờ giải quyết loạt vướng mắc.
Đáng nói dù bất động đã gần 5 tháng, phía chủ đầu tư sốt sắng, người dân trông chờ.
Nhưng thành phố vẫn loay hoay chưa tìm ra hướng giải quyết.
Cũng trong hoàn cảnh tương tự, siêu máy bơm thông minh chống ngập đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Cũng chưa thoát khỏi cảnh lận đận do thành phố chưa chốt được giá thuê.
Mục vấn đề hôm nay trên báo Thời Nay có bài viết An toàn thực phẩm, khó đủ đường.
Ngày 20 tháng 10 tới đây, Nghị định số 115/2018 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm có hiệu lực.
Thế nhưng đến nay thì nhiều người kinh doanh thực phẩm vẫn không quan tâm tới điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trên các chợ hiện nay nhiều quy định cấm như không đeo đồ trang sức, vòng, phải bịt khẩu trang, trùm mũ, đeo găng tay.
Theo như mục 2 của Nghị định 115, khi chế biến thực phẩm, người dân cũng không thể thực hiện được.
Khi được hỏi về quy định xử phạt an toàn thực phẩm theo Nghị định 115.
Thì phần lớn người kinh doanh thực phẩm đều nói chưa rõ, mới nghe qua.
Báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay có bài viết đáng chú ý, vì sao dịch tập trung ở Đông Nam Bộ?
Câu hỏi này được đặt ra khi những căn bệnh như sởi, chân tay miệng bùng phát mạnh ở các tỉnh như Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Đây là những tỉnh thành giàu có nhưng người dân ở rất chật chội.
Người dân ở những tỉnh thành này cũng đi lại nhiều.
Do vậy, ngoài vấn đề chuyên môn, để phòng chống dịch cần phải có giải pháp xã hội.
Nguyên nhân sâu xa của việc này là gì và cần có những giải pháp cụ thể nào để chống dịch?
Mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 báo Tuổi Trẻ.